Tiến sĩ bác sĩ Trương, trước đó tại thời điểm dịch bệnh bùng phát mạnh trên địa bàn tỉnh Bình Dương, thông tin các ca mắc COVID-19 chưa được cập nhật đầy đủ vì lý do khách quan. Theo quy định, ca mắc COVID-19 được công bố phải có kết quả xét nghiệm PCR.
Tuy nhiên, vào thời điểm dịch bệnh bùng phát mạnh, có nhiều ca mắc đến nhập viện chưa có kết quả xét nghiệm PCR mà chỉ test nhanh kháng nguyên.
Mặt khác, thông tin ca mắc chưa tổng hợp đầy đủ nên chưa đủ điều kiện để công bố, tiến sĩ bác sĩ Trương cho hay.
Về nguyên nhân các ca bệnh không được cập nhật công bố mã số kịp thời, ông Nguyễn Hồng Trương giải thích.
Do thời điểm đầu tháng 7, dịch bùng phát, ngành y tế phải thực hiện khối lượng công việc khổng lồ.
Trong khi đó, ca bệnh rồn rập lại thiếu thông tin và trùng thông tin ca bệnh từ phường chuyển lên xã huyện.
Bệnh viện giã chiến và tất cả các nơi đều cập nhật thông tin dẫn đến trùng. Với khối lượng công việc lớn, ngay lập tức không xử lý kịp thời.
Cũng theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Bình Dương, việc địa phương đề nghị Bộ Y tế công bố 28.000 ca mắc COVID-19 bổ sung.
Nhằm công khai minh bạch thông tin đủ số lượng thực tế.
Tiến sĩ bác sĩ Trương nói, các ca mắc COVID-19 được đề nghị công bố.
Mắc bệnh đều đã khỏi bệnh và hưởng các chế độ chính sách theo quy định.
Do đó, việc có công bố bổ sung số ca mắc chỉ là số liệu.
Sau khi dịch được kiểm soát mới sắp xếp lọc ra các thông tin chung.
Bên cạnh đó, có nhiều đơn vị thực hiện xét nghiệm pcr.
Tuy nhiên, có một số đơn vị tư nhân quên gửi báo cáo tổng hợp ca bệnh cho Sở Y tế.
Một tuần mới gửi một lần, và từ đó dẫn đến số lượng lớn các ca bệnh không được cập nhật kịp thời.
Chúng tôi luôn muốn trung thực thông tin, không muốn giấu dịch.
Và để thực hiện quyền lợi của người bệnh.
Hầu hết người bệnh đã khỏi bệnh, đã xuất viện và đã được hưởng quyền lợi.
Việc công bố mong muốn đảm bảo quyền lợi của tất cả người bệnh và các cơ sở điều trị.
Ông Nguyễn Hồng Trương cho biết.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, Bình Dương đã ghi nhận 248.708 ca mắc covid mười chín.
Qua xét nghiệm rt pcr chưa tính số liệu công bố bổ sung.
Ca, trong đó có 241.732 bệnh nhân khỏi bệnh và có 2.616 ca tử vong.
Bình Dương đang điều trị cho 2 757 bệnh nhân, tầng 1 là 1 848 bệnh nhân.
Tầng hai là 528 bệnh nhân và tầng ba là 381 bệnh nhân.
Số bệnh nhân nặng nguy kịch cần thở oxy 249 bệnh nhân.
Đến nay, tỉnh Bình Dương đã tiêm 4 223 864 liều trên tổng số 4 601 390 liều.
Vaccine phòng covid mười chín được phân bổ, bao gồm 2 437.
và một sáu trăm linh một ba trăm chín mươi liều vaccine phòng covid mười chín được phân bổ

Cho đối tượng từ mười hai đến mười bảy tuổi, trong đó có 83.369 liều cho đối tượng từ mười năm đến mười bảy tuổi.
Và 61.151 liều cho đối tượng từ 12 đến 14 tuổi.
Bình Dương đã thành lập 162 trạm y tế lưu động, trong đó có 99 trạm y tế lưu động.
Tại các xã phường, 43 trạm y tế lưu động trong khu cụm công nghiệp.
Và có 20 tổ lưu động của quân y.
Tính đến nay, tỉnh Bình Dương đã thành lập 162 trạm y tế lưu động.
Phủ khắp các huyện thị và tại nhiều khu công nghiệp.
Các trạm y tế đang hỗ trợ cho hàng nghìn f đang điều trị tại nhà.
Riêng trong ngày 22 tháng 11 đã hỗ trợ thêm cho trên 800 trường hợp.
Mắc covid mười chín đang điều trị tại nhà.
Ngoài chăm sóc F, các trạm y tế lưu động còn hướng dẫn, tư vấn sức khỏe.
Cấp phát thuốc tại nhà, sơ cứu, chuyển viện các trường hợp nặng, tiêm vaccine và làm test nhanh.
Mới đây, Sở Y tế đã ban hành quy chế tổ chức, hoạt động và mối quan hệ.
Của trạm y tế lưu động trong khu cụm công nghiệp trong trạng thái bình thường mới.
Theo đó, Sở Y tế khuyến khích trạm y tế lưu động trong khu cụm công nghiệp.
Hình thành theo phương thức xã hội hóa, một cơ sở y tế tư nhân tự chịu trách nhiệm.
Về thành lập và tổ chức hoạt động.
Nhân lực mỗi trạm do một số bác sĩ hoặc y sĩ đa khoa phụ trách chính.
Với 5 đến 7 thành viên khác tham gia.
Tất cả cán bộ trạm đều được tập huấn những kiến thức cơ bản.
Về quy trình chăm sóc sức khỏe cho người nhiễm covid mười chín tại doanh nghiệp.
Chế độ làm việc theo ca, đảm bảo ca trực cấp cứu 24 trên 7.
Để đáp ứng nhu cầu khám bệnh, chữa bệnh cho người lao động trong khu cụm công nghiệp.
Trạm y tế lưu động có trách nhiệm đánh giá kết quả điều trị f tại doanh nghiệp.
Trình ban quản lý các khu công nghiệp cấp giấy chứng nhận.
Hoàn thành cách ly y tế cho những trường hợp nếu có nhiễm covid mười chín tại doanh nghiệp.
Ghi nhận của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương cho thấy.
Trong 24 giờ qua, trên địa bàn tỉnh tiếp tục có 688 ca mắc mới qua xét nghiệm RT-PCR.
Và đã có đầy đủ các thông tin dịch tễ.
Số ca mắc toàn tỉnh tăng 0,7% so với ngày 21 tháng 11.
Các địa phương có số ca mắc tăng là thị xã Bến Cát, thành phố Dị An và thành phố Thủ Dầu Một.
Trong đó khu phong tỏa chiếm đến 66,3%, qua sàng lọc cộng đồng mười hai.
Và phát hiện qua thăm khám ở các cơ.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bình Dương.
Sau khi tỉnh trở về trạng thái bình thường mới được gần 2 tháng với mọi hoạt động phục hồi nhanh.
Về kinh tế xã hội, sinh hoạt của người dân trở lại bình thường.
Tuy nhiên, số ca mắc COVID-19 hiện ghi nhận hơn 600 ca một ngày.
Tỉnh Bình Dương xác định tiếp tục phòng chống dịch covid mười chín vẫn phải thích ứng.
Linh hoạt và an toàn trong thời gian dài. Theo đó không được chủ quan lơ là.
Và cần phải hình thành.
Nếp sống, ứng xử cho phù hợp trong điều kiện cộng đồng còn dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới.
Theo đó, tỉnh khuyến cáo người dân chấp hành đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Tiếp đó, Bình Dương không để người bệnh COVID-19 điều trị tại nhà bị thiếu thuốc.
Sở Y tế tỉnh Bình Dương tiếp tục đốc thúc các cơ sở y tế địa phương.
Đảm bảo việc cung cấp thuốc cho người bệnh covid mười chín điều trị tại nhà.
Không để bệnh nhân thiếu thuốc điều trị.
Tính đến thời điểm này, theo báo cáo của Sở Y tế, ngày 22 tháng 11 năm 2021.
Bình Dương có thêm 1.058 bệnh nhân khỏi bệnh.
Trong đó cơ sở điều trị 228 bệnh nhân, tại nhà 830 bệnh nhân.
Trong ngày, tỉnh ghi nhận 688 ca mắc qua xét nghiệm RT-PCR.
Và đã có đầy đủ các thông tin dịch tễ, thu dung vào cơ sở điều trị 172 bệnh nhân.
Có 7 bệnh nhân tử vong.
Để phòng chống dịch hiệu quả và chăm sóc người bệnh tốt hơn.
Ngành y tế Bình Dương đã ban hành quy trình xử lý F phát hiện tại cộng đồng.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương, Sở Y tế Bình Dương đã có hướng dẫn tạm thời.
Quy trình phát hiện và xử lý người nhiễm COVID-19 F0 tại cộng đồng trong trạng thái bình thường mới. Theo Sở Y tế Bình Dương.
Các trường hợp có kết quả dương tính với xét nghiệm RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Đều được xem là F và đưa vào diện cần chăm sóc quản lý.
Đối với trường hợp người dân tự làm xét nghiệm, nếu không đủ chứng cứ để xác định f.
Thì thực hiện lại xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Xem nơi ở của F là ổ dịch hộ gia đình.
Các thành viên sống cùng nhà với F đều xem là đối tượng nghi nhiễm và cách ly hộ gia đình 14 ngày.
Trường hợp F có dấu hiệu suy hô hấp, thở nhanh hoặc khó thở.
Đo SPO2 dưới 96% thì gọi trạm y tế lưu động đến cấp cứu và chuyển người bệnh đến cơ sở điều trị.
Nếu f không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ thì trạm y tế, trạm y tế lưu động.
Cho f theo dõi cách ly điều trị tại nhà và cấp túi thuốc.
Nếu f không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ nhưng không đủ điều kiện cách ly và chăm sóc tại nhà.
Không có người chăm sóc, không có điều kiện phòng ngừa lây nhiễm trong gia đình.
Thì bố trí địa điểm cách ly phù hợp.
Ngày kể từ ngày phát hiện f, thực hiện xét nghiệm lại toàn hộ gia đình để quyết định kết thúc cách ly.
Theo Sở Y tế Bình Dương, trong tình hình mới, Sở yêu cầu trách nhiệm cao hơn của y tế cơ sở.
Trung tâm y tế tuyến huyện sẽ hỗ trợ chuyên môn cho các trạm y tế xã phường và trạm y tế lưu động.
Có thể thấy công tác phòng chống dịch đang được đặt lên cao nhất.
Đặc biệt, Bình Dương là một trong những địa phương có dịch bệnh phức tạp nhất trong đợt dịch vừa qua.
với trên 2.500 người đã tử vong vì COVID-19.
Tại Bình Dương, cả hệ thống chính trị, nhân dân và doanh nghiệp, các lực lượng tăng cường.
Cũng như những lực lượng tuyến đầu trong và ngoài tỉnh đã làm tất cả những gì có thể.
Không kể ngày hay đêm, nỗ lực quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi dần dịch bệnh.
Đồng thời chăm lo tốt nhất có thể đối với đời sống, sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Với phương châm tính mạng, sức khỏe của nhân dân là trên hết, trước hết và quan trọng nhất.
Và mặc dù cả hệ thống chính trị đã cố gắng dùng tất cả tinh thần sức lực.
Tiền của và rất nhiều những biện pháp chăm lo cho người dân.
Nhưng do tình hình dịch bệnh diễn biến rất phức tạp và khó kiểm soát cũng như nguy hiểm.
Vì thế mỗi người dân hãy là một lá chắn, ý thức và bảo vệ chính bản thân mình.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.